khi số ca mắc mới COVID-19 tại quốc gia này tăng vọt do Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Lần đầu tiên vượt trên 10.000 ca nhiễm mới mỗi ngày, với số người nhập viện điều trị cũng như số ca tử vong gia tăng.
Trong ngày 4 tháng 2, Singapore ghi nhận 13.046 ca mắc mới, tăng hơn gấp 3 lần so với một ngày trước đó là 4.087.
Nâng tổng số ca mắc trên cả nước lên thành 379.681 ca.
Đa số ca bệnh mới là các trường hợp lây nhiễm cho cộng đồng và chỉ có 162 ca là các trường hợp nhập cảnh.
Cùng ngày, với thêm 6 ca không qua khỏi, tổng số ca tử vong vì COVID-19 tại Singapore đã tăng lên thành 866 ca.
Cũng theo số liệu của Bộ Y tế Singapore, tính đến hết ngày 4 tháng 2, Singapore có 998 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Tăng nhẹ từ mức 932 ca một ngày trước và trong đó có 15 ca phải điều trị tích cực ICU.
Hiện có 92% dân số Singapore đã tiêm đủ các mũi cơ bản của vaccine ngừa COVID-19, trong đó 59% đã được tiêm mũi tăng cường.
Trong nỗ lực nhằm ngăn chặn dịch bệnh, ngày 3 tháng 2, Bộ Y tế Singapore cho biết.
Cơ quan khoa học y tế HSA đã phê chuẩn sử dụng thuốc kháng virus Paxlovid của hãng dược phẩm Mỹ Pfizer để điều trị bệnh nhân COVID-19.
Lô thuốc đầu tiên dự kiến sẽ được chuyển tới Singapore trong tháng 2 này.
Dữ liệu tới nay cho thấy thuốc Paxlovid có tác dụng giảm nguy cơ nhập viện hoặc nguy cơ tử vong lên tới 88.
nếu được sử dụng trong vòng 3 ngày kể từ khi bệnh nhân xuất hiện triệu chứng.
Đây là loại thuốc uống đầu tiên được phê chuẩn sử dụng tại Singapore để điều trị cho các bệnh nhân có triệu chứng nhẹ đến trung bình.
Có nguy cơ cao chuyển nặng nhằm giảm nguy cơ nhập viện và tử vong.
Hiện tại, SSA cũng đã đánh giá về loại thuốc uống kháng virus khác là Molnupiravir do hãng dược phẩm Merck Co của Mỹ phát triển.
Singapore đã ký hợp đồng với hãng này từ tháng 10 năm 2021.
Ngày 5 tháng 2, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NSG cho biết, Trung Quốc đại lục ghi nhận 9 ca mắc mới trong cộng đồng vào ngày 4 tháng 2.
giảm so với mức mười hai ca vào hôm ba tháng hai